2 năm trở lại đây, mít thương phẩm ở đồng bằng sông Cửu Long được thương lái thu mua xuất khẩu sang Trung Quốc với giá cao.
Điều này đã khiến cho các nhà vườn mạnh dạn chuyển đổi cây ăn trái kém hiệu quả, mít giống cũ và một số diện tích đất lúa sang trồng mít thái.
Việc chuyển đổi này vẫn không làm xáo trộn diện tích đất quy hoạch sản xuất mà còn giúp cho nhà vườn thu về lợi nhuận từ 400 triệu đồng đến 600 triệu đồng một hecta một năm.
Hiện tại các nhà vườn các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, Đông Nam Bộ đã phát triển được khoảng 10.105 ha, trong đó diện tích đang thu hoạch là 6.396 ha, năng suất 17,9 tấn một ha.
Hầu hết diện tích vườn đang chuyển đổi sang trồng mít chủ yếu trên nền cây ăn quả, cây công nghiệp kém hiệu quả.
Vườn mít giống cũ và một số diện tích đất trồng lúa với đặc điểm thời gian kiến thiết cơ bản ngắn.
Sau trồng từ 12 đến 15 tháng, cây đã bắt đầu cho quả.
Là nhà vườn đã thu hồi được vốn đầu.
Khi cây cho trái ổn định, chăm sóc tốt, năng suất trung bình trong thời gian kinh doanh từ 20 đến 25 tấn một hectare một năm so với lúa thì hiệu quả cao gấp nhiều lần.
Hiệu quả mà chuyển đổi từ cây khóm sang cây mít thì thứ nhất là đầu tư thấp.
Thứ hai, chăm sóc nó khỏe hơn.
Thứ ba là cái lợi nhuận về.
Cây trồng, tức là bán nông sản thì nó cao hơn cây khóm nhiều.
Nếu như trong tương lai thị trường mít được tiêu thụ rộng rãi trên thế giới thì chúng ta cũng là những cái nước, một trong những nước có những cái bước đầu tiên về phát triển diện tích.
Và nếu như cái thị trường này nó không phải là một cái thị trường lớn thì với cái diện tích phát triển như hiện nay và với tốc độ tiêu thụ này.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là mít vẫn còn có thể tiếp tục được tiêu thụ trong một vài năm nữa.
Đó là cái dự báo về thị trường.
Cục Trồng trọt.
Cho biết tại các tỉnh phía Nam, cây mít được bà con trồng từ lâu và trồng trên nhiều loại hình như trồng xen trong các vườn cây ăn quả, trồng chuyên canh.
Phần lớn mít được tiêu thụ theo hình thức ăn tươi và xuất khẩu chủ yếu sang Trung Quốc và một vài doanh nghiệp trong nước thu mua chế biến mít sấy.